Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Tôi là Dương Trang, người sẽ đồng hành cùng với quý vị trong bản tin ngày hôm nay.
Mở đầu bản tin là thông tin liên quan đến vụ lưu hành tiền giả trên địa bàn Phú Yên.
Ngày 19 tháng 12, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Ngọc Hiền, trú tại quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Và Trần Văn Duy, chú tại huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang về hành vi lưu hành tiền giả.
Trước đó đối tượng này đi vào hai cửa hàng ở thành phố Tuy Hòa để mua hàng hóa có giá trị nhỏ.
Rồi thanh toán bằng tới 500 đồng tiền giả để cho nhân viên cửa hàng thối lại tiền thật.
Cũng với thủ đoạn tương tự, tối ngày 11 tháng 12, khi đối tượng đến một quán cà phê ở phường 5 thành phố Tuy Hòa.
Để mua cà phê và đưa tờ tiền giả có mệnh giá 500.000 đồng thì bị chủ quán phát hiện.
Và báo cho lực lượng công an tp Tuy Hòa bắt giữ.
Khám xét nơi ở của hai đối tượng đang lưu trú tại một khách sạn ở thành phố Tuy Hòa.
Cơ quan công an thu giữ một số công cụ thiết bị liên quan.
Ngoài ba vụ lưu hành tiền giả nêu trên, trong đêm ngày 11 tháng 12, đối tượng còn mua hàng.
Tại một tiệm thuốc tây ở xã Hòa An, huyện Phú Hòa để tiêu thụ một tờ tiền giả mệnh giá 500.000 đồng.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngày 20 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công.
Thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long cho biết vừa ra quyết định tạm giữ hình sự hai đối tượng.
Để điều tra về hành vi mua bán hàng cấm là thuốc lá điếu nhập lậu.
Vào chiều ngày 19 tháng 12, lực lượng chức năng tiến hành dừng xe ô tô biển số 67A 64455.
Do Nguyễn Văn Hữu Nhơn, chú tại xã Bình Chánh, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang đang điều khiển.
Trên xe có Nguyễn Anh Hào, chú tại xã Tân Hiệp, huyện Thạch Hóa, tỉnh Long An.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe và trong cốp xe có cất dấu.
Bao thuốc lá điếu nhập lậu gồm 2 bao hero và 980 bao z.
Trên tiến hành lập biên bản vụ án vụ việc.
Nhơn và Hào thừa nhận mua số thuốc lá điếu trên với giá 49 triệu đồng.
Và đang vận chuyển từ tỉnh Long An về Vĩnh Long để bán lại kiếm lời.
Tuy nhiên vừa về đến khu vực Vĩnh Long thì bị công an bắt giữ.
Thưa quý vị và các bạn, cuối năm là thời điểm mà nhu cầu tiêu thụ các loại rượu để biếu, tặng và để sử dụng tăng cao.
Lợi dụng tình hình này thì không ít đối tượng đã làm rượu giả, rượu kém chất lượng để bày bán ra ngoài thị trường.
Bất chấp an toàn tới tính mạng của người dân.
Trước thực trạng đó thì lực lượng cảnh sát môi trường công an thành phố Hà Nội.
Phối hợp với các lực lượng chức năng triệt phá nhiều cơ sở kinh doanh rượu giả trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Ngày 12 tháng 12, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an thành phố Hà Nội.
Phối hợp với đội quản lý thị trường số 7 tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh rượu thủ công.
Do Trần Quỳnh Trâm, khu đô thị mới Tân Triều, Thanh Trì làm chủ.
Đã phát hiện 510 lít rượu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Được biết số rượu này được chủ cơ sở thu mua trôi nổi trên thị trường, không kiểm định chất lượng. Thủ đoạn.

Còn đây là cơ sở kinh doanh rượu ngâm của Đào Quang Mạnh và Vũ Quang Hiến, cùng trú tại La Khê, Hà Đông.
Hơn 100 bình rượu ngâm động vật và thực vật không có tem nhãn.
Chủ cơ sở khai nhận mua rượu trắng xong về ngâm với các sản phẩm động thực vật.
Kênh phân phối và tiêu thụ chính chính là mạng xã hội Zalo và Facebook.
Trong thời gian vừa qua thì phòng cảnh sát môi trường công an thành phố Hà Nội.
Cũng đã trực tiếp phát hiện và phối hợp với các cơ quan chức năng kiểm tra nhiều những vụ việc.
Liên quan đến kinh doanh và sản xuất rượu không rõ nguồn gốc xuất xứ và không đảm bảo chất lượng.
Và đã thu giữ được.

Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an thành phố Hà Nội cũng xin khuyến cáo người dân là.
Thứ nhất là không nên sử dụng các loại rượu mà không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Không đảm bảo chất lượng vệ sinh an toàn thực phẩm.
Vì khi sử dụng thì nguy cơ sẽ ảnh hưởng lớn đến sức khỏe.
Đây chỉ là hai trong số hàng chục vụ việc mà Phòng Cảnh sát Môi trường Công an thành phố Hà Nội.
Triệt phá trong thời gian vừa qua.
Dự báo những tháng cuối năm, nhất là dịp Tết sắp tới, nhu cầu sử dụng rượu bia gia tăng.
Các đối tượng sẽ tiếp tục lợi dụng để sản xuất, kinh doanh rượu giả, rượu kém chất lượng.
Do đó nguy cơ người dân sử dụng phải rượu kém chất lượng, rượu không nguồn gốc xuất xứ là rất cao.
Nếu như các vụ việc không được xử lý một cách triệt để.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, vẫn biết là sử dụng rượu bia là không tốt.
Thế nhưng mà rượu lại là thức uống thường xuất hiện trên mỗi bàn tiệc, đặc biệt là trong những dịp Tết đến xuân về.
Uống nhiều rượu cũng gây ảnh hưởng đến sức khỏe, nguy hiểm hơn nếu chẳng may uống phải rượu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Rượu trôi nổi thì nguy cơ ngộ độc rượu cũng rất cao.
Theo ghi nhận tại Bệnh viện 198 Bộ Công an, có ngày bệnh viện tiếp nhận hàng chục trường hợp nhập viện do liên quan đến rượu bia.
Nhẹ thì say xỉn, nôn mửa ngơ ngáy, nặng thì hôn mê, tụt huyết áp.
Các tổn thương não nặng nề do suy hô hấp, hạ đường máu.
Khi nói đến tác hại của rượu bia, mọi người thường chỉ nghĩ đến hậu quả gây rối loạn tâm thần, xơ gan và tai nạn giao thông.
Tuy nhiên trong thực tế, hậu quả lớn nhất của uống rượu bia đa dạng và phức tạp hơn rất nhiều.
Di chứng để lại ở các bệnh nhân mà uống rượu kéo dài nhiều năm hoặc là nghiện rượu, lạm dụng rượu, nghiện rượu.
Hoặc là các cái trường hợp di chứng để lại do cái ngộ độc rượu nặng.
Ví dụ như là các cái biểu hiện là có thể để lại là ví dụ như là về thần kinh thì có thể là có những cái loạn thần do rượu.
Rồi là các cái biến chứng do ngộ độc rượu để lại nó cũng để lại di chứng.
Ví dụ như là sau những cái xuất huyết não, nhồi máu não do rượu, rồi bệnh nhân để lại các di chứng là nằm liệt một chỗ.
Có thể thấy tình trạng số ca nhập viện vì ngộ độc rượu ngày càng gia tăng.
Đặc biệt trong các dịp tụ tập liên hoan cuối năm.
Do đó, để tránh phải nhập viện vì liên quan đến rượu bia.
Mỗi người hãy tự biết bảo vệ bản thân trước mỗi cuộc liên hoan.
Và nếu có uống thì chỉ nên tìm mua tại những cơ sở kinh doanh rượu đảm bảo uy tín.
Có rất nhiều các cái ảnh hưởng không tốt do rượu gây ra mà có thể là ngộ độc.
Đấy thì cũng có cái khuyến cáo, đưa ra cái khuyến cáo là.
Chung là trước hết là chúng ta là hạn chế sử dụng rượu bia.
Và đặc biệt là trong công việc khi chúng ta đang làm việc.
Và đặc biệt hơn nữa là khi chúng ta tham gia giao thông.
Là tuyệt đối không nên sử dụng rượu bia.
Thì nó có thể để lại những hậu quả rất là nghiêm trọng.
Ngoài cái việc là suy chức năng cơ quan là nó ảnh hưởng đến thần kinh.
Thì chúng ta có thể không kiểm soát được trong quá trình tham gia giao thông.
Và gây ra các tai nạn giao thông rất là.
Chấn thương sọ não.

Đa chấn thương. Thiết nghĩ mỗi người cần có.
Nhận thức đúng đắn về những ảnh hưởng và hậu quả mà rượu bia gây ra.
Để từ đó mỗi người phải tự thay đổi từ suy nghĩ đến hành động.
Đồng thời phải tuyên truyền vận động cho mọi người.
Cùng nâng cao ý thức trách nhiệm trong việc sử dụng rượu bia.
một cách hợp lý và an toàn.
Đặc biệt là trong những dịp Tết đến xuân về.
Để Tết không phải là nỗi ám ảnh của rượu bia.
Mà Tết là của sum vầy, của đoàn viên.
Tiếp theo xin mời quý vị điểm qua một số tin tức kinh tế tiêu dùng đáng chú ý khác.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
cảm ơn các bạn đã theo dõi
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo